Chính phủ Na Uy khẳng định đã kiểm soát được đại dịch COVID-19, nhưng cảnh báo hiện còn quá sớm để bàn về khả năng dỡ bỏ các biện pháp hạn chế.
Tỷ lệ lây truyền trên mỗi bệnh nhân đã giảm xuống mức 0,7, thấp hơn so với tỷ lệ 2,5.
Khi các biện pháp ngăn chặn dịch bệnh được triển khai hồi giữa tháng 3.
Chính phủ Na Uy đã ban bố các biện pháp bắt buộc như đóng cửa các địa điểm công cộng.
Cấm các sự kiện thể thao và văn hóa, bảo đảm giãn cách tối thiểu 1 mét.